Sau một tuần, những cán bộ chiến sĩ bị giữ lại tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm đã được trở về với gia đình.
Đây là nỗ lực của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cũng như sự chỉ đạo sáng suốt của Đảng.
Nhà nước trong việc giải quyết mâu thuẫn đang diễn ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Thực hiện sự chỉ đạo của Trung ương, Thành ủy, sáng ngày 22 tháng 4, đoàn công tác của thành phố Hà Nội.
Đã dành hơn 3 giờ đồng hồ để lắng nghe ý kiến, tâm tư nguyện vọng của nhân dân xã Đồng Tâm.
Sau khi lắng nghe các ý kiến của người dân xã Đồng Tâm, Chủ tịch Nguyễn Đức Trung khẳng định.
Rất chia sẻ với những bức xúc của người dân trong thời gian vừa qua.
Và tại buổi đối thoại này, đồng chí cũng ghi nhận việc người dân cho các cán bộ bị bắt giữ.
Ăn uống đầy đủ, canh gác đảm bảo an toàn, tài sản người bị giữ còn nguyên.
Sau này sẽ có trách nhiệm báo cáo xem xét các tình tiết trên.
Tất cả 8 kiến nghị chính trong số 21 kiến nghị của bà con nhân dân xã Đồng Tâm.
Đã được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội lắng nghe và ghi nhận. Qua.
Thành phố Hà Nội cũng cam kết sẽ xem xét toàn diện các ý kiến đã nêu. Thì có thể nói đến hôm nay là bà con đã nhận thức.

Thế và với trách nhiệm của tôi thì trong quá trình giải thích thì đến hôm nay có thể nói là bà con đã làm gì? Đã cho cái số anh em cán bộ này ăn uống đầy đủ. Thế thì với trách nhiệm của tôi trong quá trình tiếp xúc đó.
Sau này tôi cũng sẽ có trách nhiệm báo cáo lại đầy đủ với các đồng chí lãnh đạo trung ương.
Lãnh đạo thành phố để xem xét tất cả những cái tình tiết này cho bà con.
Để trên tinh thần bà con được hưởng tất cả những cái gì mà mình đã làm.
Về phía người dân xã Đồng Tâm, sau khi được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội phân tích.
Người dân cũng đã tự kiểm điểm và tự nhận thấy do không hiểu biết nên.
Sai sót vi phạm luật.
Vì vậy, nhân dân mong muốn các cơ quan chức năng và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố tha thứ, khoan hồng.
Đồng thời tin tưởng tuyệt đối việc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cũng như các cấp chính quyền xem xét làm rõ các vấn đề nhân dân đã nêu trong buổi đối thoại.
Đại đa số tuyệt đối người dân Đồng Tâm tôi là tin tưởng vào sự nghiêm minh của pháp luật.
Và đứng đắn của nhà nước chúng ta.
vậy thì nhân dân chúng tôi là sự nghiêm minh của pháp luật
Nhân dân chúng tôi là xin chân thành cảm ơn.

Qua cuộc tiếp xúc này là mọi sự phải được chuyển biến một cách rõ ràng, cụ thể.
Chúng tôi rất mong mỏi điều đó mà mong rằng tất cả các cơ quan ban ngành.
Cũng như người dân phải được tham gia cái cuộc thanh tra này một cách đầy đủ toàn diện.
Cũng tại buổi đối thoại, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đã trao quyết định giao 1 tỷ đồng để nhân dân làm con đường từ Đồng Xênh sang Đồng Mít.
Dài.
Trăm mét và cho biết sau này sẽ về thăm nếu cơ sở vật chất trường trạm còn thiếu.
Thì thành phố sẽ bổ sung.
Con đường từ thôn Hoành sang thôn Mít là còn 800 mét là rất lầy lội.
Thế thì hôm nay thành phố quyết định là sẽ trích từ cái nguồn ngân sách dự phòng của thành phố.
1 tỷ đồng và giao cho huyện và cho xã và tổ chức thi công ngay cái đường này.
Cho bà con để đi lại.
Thì đây cái quyết định ở đây thì tôi sẽ nêu và giao cho đồng chí bí thư.
Thì thành phố hiện nay có thể nói đang xây dựng cái tích cực xây dựng nông thôn mới.
Thế thì chúng ta đầu tư nhưng mà tuy nhiên là cái nguồn vốn của chúng ta cũng có hạn.
Thế cho nên tôi cũng mong muốn là bà con từ cái công sức của mình.
Thế rồi thành phố cũng sẽ hỗ trợ, huyện sẽ hỗ trợ.
Thế và hôm nay tôi ghi nhận tất cả những cái ý kiến của bà con.
Thế và trong thời gian tới thì thành phố sẽ quan tâm đến chung ở thành phố rồi.
Nhưng đặc biệt đối với Đồng Tâm thì chúng tôi lắng nghe và chúng tôi sẽ tiếp thu.
Như vậy, mọi nút thắt tại xã Đồng Tâm sau một tuần đã được tháo gỡ một cách khéo léo qua.
Cuộc đối thoại trực tiếp, chân thành và cởi mở của lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Qua đó thể hiện sự lắng nghe, chia sẻ của Đảng, Nhà nước đối với nhân dân trong việc giải quyết.
Các mâu thuẫn hiện nay. Chiều cùng ngày, 19 cán bộ chiến sĩ bị giữ tại thôn Hoành.
Cũng đã được trở về với gia đình.